Các thành phố lớn bắt đầu đón khách quốc tế trở lại, đây được coi là cú hích nhiều triển vọng, nhưng đồng thời cũng đặt ra không ít áp lực cho du lịch Việt Nam.

Đối mặt với tình trạng khan hiếm nguồn cung đẩy giá khí đốt và giá điện lên cao, nhiều người dân ở Tây Ban Nha đã lựa chọn giải pháp sử dụng điện năng lượng mặt trời.
Đó là một số nội dung nổi bật sẽ có trong chương trình An ninh toàn cảnh ngày hôm nay, thứ hai, ngày 22 tháng 11. Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị và các bạn, đại dịch Covid-19 chưa từng có tiền lệ đã tác động tiêu cực đến mọi mặt đời sống xã hội.
Kinh tế đình trệ, nhiều doanh nghiệp phá sản, người lao động mất việc.
Sức khỏe thể chất và tâm lý của con người cũng bị ảnh hưởng không nhỏ.
Sống chung, thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Bối cảnh mới đặt ra cho chúng ta rất nhiều những thách thức trong việc phục hồi phát triển kinh tế xã hội và chữa lành những sang chấn về mặt tâm lý.
Những nội dung này sẽ được bàn luận cụ thể trong 60 phút của chương trình ngày hôm nay.
Và mở đầu mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức an ninh trật tự cập nhật trong 24 giờ qua.
Một cán bộ tổ quản lý đô thị xây dựng phường, thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã có hành vi nhận hối lộ để giúp đỡ một người phụ nữ xây nhà tạm trên đất nông nghiệp.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa bắt giữ Châu Thị Thuận, trú tại thành phố Vũng Tàu và Trần Minh Hải, cán bộ tổ quản lý đô thị xây dựng thuộc Ủy ban nhân dân phường 11 thành phố Vũng Tàu để điều tra làm rõ hành vi đưa và nhận hối lộ.

một cán bộ tổ quản lý đô thị xây dựng thuộc ubnd phường mười một thành phố vũng tàu để điều tra làm rõ hành vi đưa và nhận hối lộ
một cán bộ tổ quản lý đô thị xây dựng thuộc ubnd phường mười một thành phố vũng tàu để điều tra làm rõ hành vi đưa và nhận hối lộ
Và một tín hiệu khả quan cho thấy những nỗ lực của các cấp nhằm phục hồi thị trường du lịch Việt Nam trong những tháng cuối năm.
Vâng, sự lạc quan, tinh thần vui vẻ này cũng đã liên tục được cộng đồng mạng chia sẻ, trong đó có không ít những cảm xúc rất đặc biệt của các vị khách quốc tế đến Việt Nam sau một thời gian dài tạm ngưng vì dịch Covid-19.
Rất nhiều cư dân mạng cũng mong muốn cùng với việc mở cửa thị trường du lịch thì các biện pháp phòng chống dịch cũng sẽ được thực hiện nghiêm túc để Việt Nam thực sự là một điểm đến an toàn.
Ngành du lịch đã chịu quá nhiều mất mát, ảnh hưởng gần 2 năm qua và đây là khởi đầu tốt đẹp.
Hy vọng đoàn khách đầu tiên là tín hiệu tốt cho ngành du lịch khởi động nhiều thuận lợi.
Chúc mừng trở lại Việt Nam, bao ngày đại dịch nguy nan qua rồi. Việt Nam xinh đẹp gọi mời, an toàn vui khỏe, mọi người yên tâm.
Chào mừng quý khách đã quay trở lại Việt Nam. Chúc các bạn có kỳ nghỉ an toàn và thú vị.
Đó là những chia sẻ của đông đảo cư dân mạng trong những ngày đầu Việt Nam đón các đoàn khách quốc tế trở lại sau một thời gian dài tạm nghỉ do Covid-19.
Vào chiều ngày 17 tháng 11, chuyến bay đưa 29 du khách quốc tế tới Hội An đã hạ cánh tại Đà Nẵng, đánh dấu bước khởi động quan trọng trong nỗ lực phục hồi ngành du lịch.
Tiếp ngay sau đó, đoàn khách quốc tế thí điểm khoảng 200 người, quốc tịch Mỹ.
Cũng đã đến Hội An từ sân bay Đà Nẵng theo chuyến bay charter.
Vào ngày 20 tháng 11, hòn đảo Ngọc Phú Quốc đã tiếp đón hơn 200 du khách Hàn Quốc.
Đây là những khách du lịch quốc tế đầu tiên đến hòn đảo này sau gần 2 năm đóng băng du lịch.
Hình ảnh của những đoàn khách quốc tế tại các điểm đến tuyệt vời của Việt Nam.
Những cảm nhận về đất nước con người Việt Nam.
Tất cả đều liên tục được chính các khách du lịch.
Quốc tế chia sẻ trên các nền tảng mạng xã hội như Facebook, Twitter, Instagram hay TikTok.
Tôi đã đến Việt Nam cách đây 2 năm, vì vậy khi có cơ hội, tôi đã quyết định quay lại.
Tôi hy vọng sẽ có kỳ du lịch tuyệt vời sau Covid-19.
Tôi cảm thấy may mắn khi là một trong những vị khách đầu tiên đến Việt Nam sau Covid-19.
Trước đó dự báo thời tiết mưa, nhưng khi tới thì trời lại rất đẹp.
Là một tín hiệu tốt cho kỳ nghỉ đáng nhớ tại đây.
Tôi yêu Việt Nam, tôi cảm nhận đến Việt Nam như trở về nhà mình.
Và tôi sẽ ở đây 19 đêm để du lịch.
Hoạt động của các đoàn khách quốc tế đến Việt Nam trong thời điểm này.
Bao gồm các trải nghiệm chuyến đi qua hành trình khép kín.
Trong suốt thời gian kỳ nghỉ, khách được xét nghiệm COVID-19 hai lần.
Khi đến và trước lúc kết thúc chuyến đi.
Nhiều cư dân mạng bày tỏ với cách thức tổ chức du lịch như vậy.
Cùng với thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch COVID-19.
Thì đây là bước tiến mới cho du lịch quốc tế và nội địa Việt Nam trở lại.
Chọn lọc khách đến và gỡ cách ly tập trung mới là liều vaccine thiết thực nhất với ngành du lịch.
Khi mà nhìn qua Singapore, họ đã có vaccine Traveland với rất nhiều nước.
Thì những bước đi này của Việt Nam tuy đã chậm chân nhưng cũng là bước đi đúng hướng.
Mong rằng chương trình tiêm chủng sớm hoàn tất.
Để Việt Nam mở cửa lại với du khách quốc tế.
Từng bước thí điểm để rút kinh nghiệm khi phát sinh sự cố.
Từ giờ đến cuối năm, Việt Nam cũng sẽ mở cửa thoáng hơn thôi.
Các địa phương đều có sự chuẩn bị bài bản, kỹ lưỡng.
Từ khâu đón khách, vận chuyển, xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Và phương án phòng chống dịch cơ sở, phương án xử lý sự cố.
Mong rằng Việt Nam sẽ đón thêm nhiều khách quốc tế đến hơn nữa.
Các tỉnh nên mạnh dạn phát triển kinh tế.
Và mở cửa du lịch, rủi ro và cơ hội luôn đồng hành.
Hiện Việt Nam chỉ mới hé cửa đón khách.
Và đón một cách thận trọng trong điều kiện dịch bệnh còn diễn biến phức tạp.
Nhưng chúng ta hoàn toàn có cơ sở khi độ phủ tiêm vaccine khá hơn.
Cùng với thông tin thuốc đặc trị COVID-19 đang được bào chế thành công.
Những diễn biến này đem đến hy vọng hồi phục kinh tế thế giới trong năm 2022.
Trong đó có ngành du lịch Việt Nam.
Với sự vào cuộc hết sức quyết liệt của doanh nghiệp, địa phương.
Chúng tôi kỳ vọng du lịch Việt Nam phục hồi nhanh chóng và vươn mình mạnh mẽ trong thời gian tới.
Để trở thành điểm đến hấp dẫn khách du lịch.
Qua đó để du khách đến và cảm nhận sống trọn vẹn tại Việt Nam.
Ngoài Phú Quốc, Quảng Nam.
Thì Khánh Hòa, Đà Nẵng, Quảng Ninh.
Cũng đã được chính phủ đồng ý cho phép mở cửa đón khách quốc tế giai đoạn 1 trong tháng.
Một này.
Hãy cùng chào đón những khách du lịch quốc tế đến với đất nước con người Việt Nam thân thiện và an toàn.
Và hãy cùng chia sẻ những cảm nghĩ của quý vị trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, đối với đồng bào dân tộc ở vùng cao như tỉnh Yên Bái thì uống rượu là một cách chào hỏi và thể hiện sự hiếu khách của gia chủ.
Cũng chính vì vậy.
Việc uống rượu bia xong vẫn điều khiển phương tiện tham gia giao thông đang trở thành một lỗi phổ biến tại đây.
Vâng, từ đầu năm đến nay trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã xảy ra hơn 30 vụ tai nạn giao thông.
Làm 5 người thiệt mạng và 40 người bị thương.
Thiệt hại về tài sản lên tới gần 500 triệu đồng.
Mặc dù lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Yên Bái đã tăng cường tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Nhưng số lượng người vi phạm vẫn gia tăng.
Câu chuyện giao thông ngày hôm nay sẽ cho quý vị thấy cái nhìn rõ hơn.
Về những lý do vi phạm nồng độ cồn của người dân.
Và khó khăn khi xử lý các trường hợp vi phạm này.
Tỉnh Yên Bái xuất hiện nhiều trường hợp vi phạm luật giao thông.
Trong đó xuất hiện nhiều lỗi vi phạm về nồng.
Độ cồn. Tôi là lực lượng chức năng.
Đúng rồi, tôi.
Anh cho kiểm tra nồng độ cồn trong hơi thở.
Bây giờ thổi nồng độ cồn, bây giờ em có Covid như này thổi gì?
Em xem nước Việt Nam người ta bây giờ.
Phải còn cách ly, dán cách ly bây giờ mà anh thổi vào đây.
Tất cả là dùng phễu mới.
anh không thổi
Mới cho anh để anh.
Em này. Anh không đổi. Thì em thích xử lý em xử lý. Em không.
Đây chỉ là một trong số gần 300 trường hợp tài xế vi phạm nồng độ cồn.
Đã được phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Yên Bái xử lý trong hơn một tháng qua.
Hầu hết tài xế trên.
Khi bị xử lý vi phạm đều viện khá nhiều lý do.
Thậm chí không chấp hành hiệu lệnh của cảnh sát giao thông.
Vâng, khi mà xử lý vi phạm về nồng độ cồn, đặc biệt là ở những địa bàn vùng cao.
Thì chúng tôi cũng thỉnh thoảng cũng gặp một vài đối tượng là không chấp hành, không hợp tác.
Đối tượng viện dẫn lý do nào là đang dịch bệnh Covid.
Đang hạn chế.
Giãn cách, hạn chế tiếp xúc, thực hiện giãn cách cho nên đối tượng không hợp tác.
Đối tượng cho rằng.
Là nhiều người thổi chung một phễu, một ống thổi là gây mất vệ sinh, gây dễ nhiễm dịch bệnh.
Nhưng thực chất không phải.
Mà chúng tôi là áp dụng là mỗi một người.
Vi phạm là đều được sử dụng một cái ống thổi, một cái phễu nhựa riêng.
Và sử dụng xong thì chúng tôi.
Thu dọn vào cất vào túi rác di động mang theo.
Và đến người sau thì lại bóc cái ống mới để cho sử dụng.
Nhưng nhiều đối tượng không hiểu được, cố tình xuyên tạc và không chấp hành.
Tỉnh Yên Bái là địa bàn miền núi.
Đa phần người dân là đồng bào dân tộc.
Hiểu biết còn hạn chế.
Việc uống rượu bia đã trở thành thói quen lâu năm, khó bỏ.
Nên tình trạng vi phạm vẫn diễn ra phổ biến.
Việc xử lý vi phạm nồng độ cồn tại đây thường khó khăn hơn so với các vi phạm khác.
Đối với đặc thù của địa bàn tỉnh Yên Bái.
Thời tiết mưa rất nhiều.
Bên cạnh đó thì các thiết bị đo kiểm tra về nồng độ cồn.
Về cân tải trọng và về ma túy.
Là những thiết bị cảm ứng.
Nên là do thời tiết mưa nồm ẩm.
Dễ bị hỏng hóc.
Gây gián đoạn trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Là do tỉnh Yên Bái là một tỉnh miền núi.
Nhiều đồng bào dân tộc sinh sống.
Trình độ dân trí không đồng đều.
Có một số ít.
Người nhận thức kém.
Cho nên dẫn đến.
Thường xuyên vi phạm.
Hoặc khi vi phạm thì họ có những cái cử chỉ thái độ.
Chống đối hoặc xuyên tạc lực lượng.
Làm nhiệm vụ không tốt.
Nồng độ cồn thì thực tế của các tỉnh miền núi thì là.
Do cái bản sắc văn hóa nên là.
Những cái nồng độ cồn nó cũng.
Chưa thể ngày 1 ngày 2 mà dứt điểm là không thực hiện được.
Đội đã tăng cường làm.
Nên là bây giờ người ta cũng.
Thực hiện nó văn minh hơn, có thể là người ta đi.
Người ta ăn cơm tiếp khách.
Và xong người ta đi taxi.
Hoặc đi cùng một ai đó lái xe không.
Tham gia không.
Nồng độ cồn.
Để kéo giảm tỷ lệ tai nạn giao thông do rượu bia.
Lực lượng cảnh sát giao thông thường xuyên bám sát địa bàn, khép kín các khung giờ, kiên quyết kiểm tra xử lý nghiêm các trường hợp.
Cố tình vi phạm.
Bên cạnh đó.
Ngoài xử lý lỗi vi phạm vừa bị phát.
Hiện lực lượng cảnh sát giao thông còn kiểm tra rà soát trong hồ sơ xử phạt.
Để xem trường hợp này có tái phạm hay không.
Người vi phạm sẽ bị xử phạt tăng nặng.
Vâng, tới đây thì chúng tôi sẽ tiếp tục tham mưu cho.
Ban giám đốc công an tỉnh xây dựng kế hoạch.
Mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Và lồng ghép cái kế hoạch chung đó thì chúng tôi sẽ tăng cường.
Xử lý chuyên đề về nồng độ cồn.
Trên các tuyến giao thông chính.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Yên Bái cho biết thêm.
Sẽ thường xuyên kết hợp lồng ghép tuyên truyền tác hại rượu bia khi tham gia giao thông.
Tại các cuộc họp tri bộ.
Khu dân cư ở các xã vùng cao.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Nhằm nâng cao nhận thức.
Góp phần làm giảm tai nạn giao thông do rượu bia gây ra.
Thưa quý vị và các bạn.
Theo báo cáo.
Của đường dây nóng Tổng đài Quốc gia bảo vệ trẻ em 111.
Từ tháng 5 đến tháng 8 năm 2021.
Trung bình mỗi tháng tiếp nhận khoảng 600 ca xâm hại và bạo lực.
Tăng gần 1,5 lần so với 3 tháng đầu năm.
Vào năm 2020.
Số cuộc gọi tư vấn chuyên sâu ở nội dung xâm hại, bạo lực.
Chiếm hơn 47.
Tăng 7,2% so với năm 2019.
Và khi Covid-19 bùng phát.
Trẻ em buộc phải học online.
Thời gian tiếp cận internet.
Càng nhiều nguy cơ bị xâm hại.
Quấy dối trên mạng càng lớn.
Trước thực trạng này.
Bộ Thông tin và Truyền thông vừa công bố lấy ý kiến góp ý của nhân dân.
Với dự thảo bộ quy tắc ứng xử.
Về bảo vệ trẻ em trên không gian mạng.
Để hiểu rõ hơn về bộ quy tắc này.
Chúng tôi đã mời tới trường quay luật sư Phạm Thị Bích Hảo.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Trước hết xin được cảm ơn luật sư Phạm Thị Bích Hảo đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Và trước khi đi vào cuộc trao đổi.
Xin mời luật sư cũng như là quý vị khán giả.
Cùng theo dõi một clip ngắn của chúng tôi ngay sau đây.
Bộ quy tắc ứng xử này nhằm đưa ra khuyến nghị về chuẩn mực hành vi.
Ứng xử cho người dùng trên không gian mạng để bảo vệ trẻ em trước những nguy cơ tiềm ẩn trên không gian mạng.
Đồng thời nâng cao nhận thức của xã hội đối với các nguy cơ của trẻ em khi hoạt động trên không gian mạng.
Phổ biến cách thức báo cáo khi có nghi ngờ về các hành vi xâm phạm cho trẻ em trong không gian mạng.
Bộ quy tắc áp dụng cho 5 đối tượng.
Gồm trẻ em, cha mẹ, giáo viên, người chăm sóc trẻ, người dùng internet.
Đơn vị truyền thông và người sáng tạo nội dung không gian trên mạng.
Doanh nghiệp cung cấp hạ tầng mạng, nội dung tại Việt Nam.
Vâng, thưa luật sư Phạm Thị Bích Hảo.
Theo bà thì bộ quy tắc ứng xử về bảo vệ trẻ em trên không gian mạng ra đời thì có ý nghĩa như thế nào?
Như chúng ta đã biết thì hiện nay thì pháp luật của chúng ta đã có một cái hành lang pháp lý về bảo vệ trẻ em trên không gian mạng.
Đầu tiên là chúng ta có luật trẻ em năm 2016.
Thì luật trẻ em cũng quy định là trẻ em có các quyền.
Ví dụ như là quyền được.
Bảo vệ chống khỏi xâm hại tình dục.
Quyền được tiếp cận các cái thông tin.
Các cái thông tin trên mạng.
Và một cái quyền nữa là quyền được bảo vệ vui chơi giải trí.
Và ngoài ra thì chúng ta cũng có luật an ninh mạng.
Luật an ninh mạng tại điều 29 cũng có quy định là trẻ em được bảo vệ.
Và được đảm bảo an toàn khi tham gia trên môi trường mạng.
Với những luật này thì chúng ta cũng đã có một cái nền tảng ban đầu.
Cho cái việc bảo vệ trẻ em trên không gian mạng.
Tuy nhiên, để chúng ta thực hiện được tốt hơn việc bảo vệ trẻ em trên không gian mạng.
Thì cũng cần có cái quy tắc.
Để hướng dẫn những người tham gia trên môi trường mạng.
Ví dụ như là cha mẹ.
Hoặc là các bạn học sinh khác.
Hoặc là những cái cơ quan tổ chức.
Khi mà tham gia trên môi trường mạng hoặc là những người sử dụng internet.
Cũng cần phải tuân thủ những quy tắc.
Để bảo vệ trẻ em được an toàn.
Khi mà tham gia trên không gian mạng.
Và cái ý nghĩa của bộ quy tắc là nó sẽ có ba ý nghĩa lớn.
Ý nghĩa đầu tiên sẽ là cung cấp một cái chuẩn mực.
Để khi mà chúng ta tham gia trên không gian mạng thì chúng ta cần phải tuân theo.
Những cái chuẩn mực đó.
Thứ hai là cái việc mà tham gia trên không gian mạng.
Thì chúng ta cũng sẽ bảo vệ được các em.
Khi mà các em.
Có những cái ứng xử hoặc có những cái hành vi trên không gian mạng thì các em cũng sẽ được bảo vệ.
Và thứ ba là mục đích của cái bộ quy tắc sẽ là.
Giúp các em và hướng dẫn những người tham gia trên không gian mạng.
Sẽ được có những cái báo cáo.
Ví dụ như những có thấy những cái hành vi vi phạm và xâm hại trẻ em thì chúng ta có thể có những hành vi báo cáo.
Để chúng ta có thể can thiệp vào.
Những cái hành vi vi phạm đó.
Có thể thấy rằng là ở Việt Nam của chúng ta hiện nay thì số lượng trẻ em ở độ tuổi thanh thiếu niên.
Mà sử dụng mạng internet là khá cao.
Và đặc biệt là khi các hoạt động làm việc, học tập, giải trí.
Đã dịch chuyển từ cái trạng thái là offline sang online.
Trong thời kỳ dịch Covid như thế này.
Thì cái điều rủi ro này đối với trẻ em sẽ như thế nào ạ?
Như chúng ta đã biết thì hiện nay thì gần như là các em học sinh chúng ta là phải ở nhà để học online.
Thế thì khi mà các em học sinh học online thì sẽ đối phó với rất nhiều cái rủi ro.
Là khi mà các em học.
Thì thông qua các cái phần mềm hiện nay thì chúng ta cũng đang sử dụng nhiều cái phần mềm miễn phí.
Thì các cái tài khoản ID của các em hoặc các cái mật khẩu.
Nếu mà các em không cung cấp.
Nếu mà các em cung cấp cho người ngoài.
Thì người ngoài đó sẽ có thể vào cái lớp học của các em.
Và có thể là ảnh hưởng đến lớp học.
Ví dụ như là thực tế là.
Con trai mình cũng tham gia một cái lớp học của nhà trường.
Thì cũng bị một vài cái trường hợp là kẻ xấu vào và nói những cái lời.
Thô tục vào cái lớp học.
Thì đối với những trường hợp như vậy thì đấy là cái ảnh hưởng của trẻ em.
Là nó ngay trực tiếp đối với những cái trường hợp mà các em tham gia lớp học.
Một cái ảnh hưởng thứ hai nữa là một số em.
Ngoài cái giờ học thì các em có thể có những cái tham gia mạng xã hội.
Thì một số bạn gái chẳng hạn khi mà.
Các em có đăng những cái thông tin cá nhân lên trên mạng.
Thì bị những cái đối tượng lạ.
Các đối tượng này có thể rủ dê các em.
Đến các cái nơi ví dụ như là nhà nghỉ hoặc là các cái nơi khác.
Ngoài cái nhà ở của các em.
Và có thể thực hiện các hành vi xâm hại.
Thì đấy cũng là một cái ảnh hưởng.
Trẻ em mà bị xâm hại qua mạng xã hội.
Một cái ảnh hưởng nữa đối với trẻ em đấy là thực tế là có những cái nhóm bạn.
Khi mà các bạn không thích một cái bạn nào đó thì các bạn có thể dùng cái từ ngữ, lời lẽ ám chỉ.
Để xúc phạm cái bạn kia.
Và nó xảy ra những cái cuộc chiến.
Có những cái hành vi bạo lực.
Hoặc là có những hành vi cố ý gây thương tích chỉ vì những cái lời lẽ xúc phạm nhau trên mạng.
Thì đấy là những cái ảnh hưởng.
Mà các em có thể.
Là bị ảnh hưởng trên môi trường mạng.
Và một cái ảnh hưởng nhỏ nữa đấy là.
Khi mà các em xem YouTube hoặc các em có cái tham gia các trò chơi trên mạng.
Trong khi các em đang xem thì có thể là các em có bị những cái quảng cáo.
Và những cái quảng cáo này ví dụ như là mời các em tham gia chơi game trên mạng hoặc là chơi đánh bạc trên mạng.
Thì nếu mà các em chót nhấn vào những cái đường link này.
Thì các em cũng sẽ tham gia những cái trò chơi và nhiều khi cũng ảnh hưởng rất nhiều đến.
Xấu đến các em.
Thường thì là các em sẽ không có ý thức.
Và cũng chưa có cái sự cảnh giác.
Thì sẵn sàng là sẽ nhấn vào đó, đúng không ạ? Dạ vâng.
Thưa bà thì.
Những cái hình thức xâm hại phổ biến với trẻ em trên mạng hiện nay thì như thế nào ạ?
Cái hình thức mà xâm hại phổ biến thì nó có rất nhiều hình thức.
Thế nhưng mà cái hình thức xâm hại mà nhiều nhất đến các em trên mạng đấy là cái xâm hại tình dục.
Tức là xâm hại tình dục thì nó có thể xảy ra dưới các hình thức như là một là.
Thông qua các cái trang mạng xã hội chẳng hạn.
Thì là đối tượng sẽ kết bạn với các em.
Và yêu cầu các em gửi những cái hình ảnh mà nó mang tính chất là riêng tư cá nhân.
Thì khi mà các đối tượng này có những hình ảnh này của các em thì các đối tượng sẽ dùng hình ảnh này để bêu xấu các em.
Nếu mà các em không muốn.
Bị bêu xấu nữa thì các em đã phải chấp nhận có cái hình thức bị xâm hại tình dục.
Thì đấy là những cái có nhiều cái vụ án mà chúng tôi tham gia thì.
Rất nhiều trẻ em gái.
Dưới 16 tuổi là các em cũng bị.
Những cái hình thức này.
Đấy là bị xâm hại tình dục.
Và rất là đáng tiếc cho nhiều trường hợp là.
Ảnh hưởng đến cái tâm lý và tình cảm của các em rất là nhiều.
Một cái trường hợp xâm hại thứ hai đấy là cái trường hợp xâm hại về mặt bạo lực.
Những cái hình thức mà bạo lực bằng lời nói hoặc là những cái hình thức bạo lực bằng hình ảnh.
Ví dụ như các đối tượng sẽ gửi đến các em những cái video clip chẳng hạn.
Những cái video clip này nó mang tính chất dâm ô đồi trụy chẳng hạn, thông qua các cái tin nhắn hoặc là các tin nhắn chat.
Thế thì các em nếu mà lỡ và tham gia vào những cái nội dung đó rồi.
Thì nó cũng sẽ bị ảnh hưởng.
Và ảnh hưởng rất nhiều đến tâm lý, đặc biệt là các trẻ em gái.
Và một cái hình thức xâm hại thứ ba đấy là các em mà cung cấp các cái thông tin cá nhân.
Ví dụ như các em lập tài khoản Facebook mà các em.
Chót đưa các cái thông tin cá nhân nhà riêng hoặc là các cái thông tin cá nhân trường học của các em.
Thì các đối tượng cũng lợi dụng để.
Thông qua đó để có.
Những cái hành vi bắt cóc hoặc là những cái hành vi khác ảnh hưởng đến các em.
Thì như vậy là chúng ta thấy là.
Với những cái trường hợp như thế này thì trẻ em cần phải có trang bị một cái kỹ năng kiến thức.
Để làm thế nào để.
An toàn khi mà tham gia trên môi trường mạng.
Qua một thực tế thì cũng cho thấy rằng là hiện nay trẻ em chúng ta sống quá nhiều trên môi trường mạng.
Nhưng mà cũng thiếu các kỹ năng tự bảo vệ.
Và theo luật sư thì cần cái chuẩn bị cho các em những gì để cho một thế hệ công dân số?
Như chúng ta đã biết thì nhà nước của chúng ta cũng rất là quan tâm đến thế hệ công dân số là các trẻ em.
Và chúng ta cũng đã có một cái hành lang pháp lý là luật trẻ em.
Luật an ninh mạng.
Và hiện nay thì chính phủ cũng đã có quyết định 380.
Về đảm bảo cho các em xây dựng một cái chương trình ăn an toàn lành mạnh.
Khi mà các em tham gia trên môi trường mạng.
Và Bộ Thông tin Truyền thông thì cũng đã có một cái mạng lưới ứng cứu trẻ em.
Khi mà các em tham gia trên môi trường mạng nếu mà gặp phải các cái tình huống xấu.
Và một cái điểm nữa là như chúng ta đã thấy là.
Hiện nay chúng ta có tổng đài bảo vệ quốc gia trẻ em 111.
Thì nếu mà các em có những cái.
Xâm hại hoặc là có những cái vướng mắc hoặc là phát hiện ra những cái hành vi mà xâm hại các em.
thì các em có thể gọi đến tổng đài quốc gia một trăm mười một
Thì cũng sẽ giúp các em.
Có thể có những cái giải pháp hoặc là.
Sẽ chuyển đến các cơ quan chức năng.
Để có thể là.
Giải quyết các cái vướng mắc của các em liên quan đến khi mà các em sử dụng mạng. Vâng.
Ngoài vấn đề về an ninh mạng thì hiện nay các bậc phụ huynh.
Tâm lý chung là có một cái mối lo khác, đó là trẻ em bị nghiện thiết bị.
Và sử dụng quá nhiều thiết bị.
Khi mà kết nối với internet.
Sẽ ảnh hưởng đến cái tâm lý sức khỏe.
Luật sư có nhận định như thế nào về cái nguy cơ này ạ? Vâng.
Rõ ràng là chúng ta thấy là khi mà con em chúng ta ở nhà nhiều.
Thì chắc chắn là các em sẽ có tiếp xúc nhiều hơn.
Với cái môi trường mạng.
Và những cái thiết bị.
Trên máy tính hoặc là trên xem TV nhiều.
Thế thì khi mà các em sử dụng mà nếu mà không có sự điều độ và không có cái quản lý về mặt thời gian ấy.
Thì các em sẽ.
Suốt ngày ngoài cái giờ học thì các em chỉ thích chơi game hoặc là chỉ thích tham gia các cái hoạt động trên.
YouTube hoặc là các cái hoạt động mạng.
Thì nó sẽ ảnh hưởng đến tâm lý sức khỏe của các em.
Ví dụ như là như chúng ta đã thấy là có một số vụ án thì.
Có một số em là do nghiện game quá.
Mà các em thực hiện những cái hành vi.
Trong thực tế giống như game.
Ví dụ như là có một số bạn.
Vụ án là.
Như chúng ta thấy là các em.
Chơi game bạo lực nhiều cho nên các bạn ấy đã dùng cái hành vi.
Xem trên game và thực hiện lại cái hành vi đó.
Và cũng đã gây.
Sát thương cho một cái bạn học cùng lớp khác.
Thì như vậy chúng ta thấy là có thể những cái hành vi trên game nó sẽ biến thành hành vi ở đời thực.
Và nó sẽ làm ảnh hưởng đến các em.
Và một số bạn khác thì lại do tham gia quá nhiều các cái.
Thông tin trên Facebook chẳng hạn thì bị ảnh hưởng đến.
Sức khỏe và bị ảnh hưởng đến tình cảm, ví dụ như các bạn gái.
Khi mà bị có những hành vi xúc phạm trên Facebook.
Thì các bạn cũng có.
Tức là nó ảnh hưởng đến tâm lý tình cảm và nó sẽ không thể học tốt được.
Và nó ảnh hưởng đến nhất định đến các em. Đúng rồi, ảnh hưởng nhất định đến các em ạ.
Một câu hỏi nữa xin được dành cho luật sư đó là.
Chúng ta thấy rằng internet đã và đang và sẽ trở thành một cái môi trường vô cùng quan trọng trong cuộc sống.
Vậy thì trách nhiệm xây dựng cái tấm khiên để bảo vệ trẻ em trong thế giới ảo là.
Của ai?
Và chúng ta sẽ làm như thế nào thưa luật sư?
Đối với cái trách nhiệm mà chúng ta có những cái tấm khiên bảo vệ đối với các em.
Thì như chúng ta có thể thấy là trách nhiệm.
Sẽ thuộc về nhà nước đầu tiên.
Tức là nhà nước ta sẽ có những cái ban hành.
Hành lang pháp lý.
Cụ thể là như tôi đã nói là chúng ta có luật trẻ em.
Chúng ta có luật an ninh mạng.
Và chúng ta có các cái quyết định.
Để thực hiện các cái quy định này.
Và hiện nay thì chúng ta cũng đang có cái dự thảo.
Về cái bộ quy tắc ứng xử với trẻ em trên môi trường mạng.
Thì đấy chính là những cái hành lang pháp lý đầu tiên.
Ngoài ra thì những cái hành lang pháp lý tiếp theo đó là.
Nếu mà có những hành vi vi phạm trên môi trường mạng thì sẽ bị xử phạt hành chính hoặc bị xử lý hình sự.
Thì đấy là những cái hình thức là hành lang để chúng ta bảo vệ các em cũng như là bảo vệ các cái đối tượng khi sử dụng.
Tham gia trên môi trường mạng.
Một cái hành lang tiếp theo đấy là tôi nghĩ đó chính là nhà trường.
Nhà trường thì cũng là những cái tổ chức mà sẽ giúp các em.
Có được những cái kiến thức.
Để tự bảo vệ mình khi tham gia trên môi trường mạng.
Và bản thân luật sư của chúng tôi, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cũng đã tổ chức nhiều các cái chương trình tuyên truyền.
Về luật an ninh mạng đối với các nhà trường.
Ví dụ như là trong.
2 tháng vừa rồi thì chúng tôi làm được 5 trường.
Ví dụ như là các trường phổ thông trung học Đa Phúc hoặc là trung học cơ sở.
Hoặc là một số trường trung học cơ sở trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Chúng tôi cũng đã tiến hành tuyên truyền được để các em nắm bắt được.
Làm thế nào để sử dụng mạng an toàn nhất.
Và cái tấm khiên thứ ba tôi nghĩ đó chính là gia đình.
Bố mẹ các em sẽ là những cái người.
Mà thường xuyên gắn bó với các em.
Và sẽ tâm sự với các em là.
Cách sử dụng mạng thế nào là an toàn nhất?
Và bố mẹ cũng nên khống chế cái thời gian các em sử dụng mạng.
Tất nhiên là có thể là thỏa thuận với các em.
Chúng ta cũng không nên gò ép quá.
Thế nhưng thỏa thuận với các em là sử dụng mạng một cách hợp lý.
Đây chính là cái lá khiên mà an toàn và gần gũi nhất với các em.
Dạ vâng, đúng rồi ạ. Gia đình sẽ chính là cái nơi mà yêu thương các em nhất.
Cho nên là các em nên chia sẻ với gia đình khi mà chúng ta sử dụng mạng.
một lần nữa xin được cảm ơn những ý kiến chia sẻ rất cụ thể của luật sư vừa rồi
cảm ơn luật sư